Đèo Lũng Lô nằm trên con đường nối chiến khu Việt Bắc với chiến trường Tây Bắc.
Tuyến giao thông huyết mạch nối cửa ngõ Tây Bắc lên chiến trường Điện Biên Phủ.
Nơi đây ghi lại những chiến công hiển hách của một thời đã đi vào thơ ca cách mạng.
Với 56 ngày đêm, khoét núi, ngủ hầm, mưa dầm, cơm vắt.
Và ngày hôm nay, đèo Lũng Lô vẫn còn đó như những nhân chứng không bao giờ biến mất.
Cùng với đó là khí thế mới, sức sống mới trên mảnh đất Lũng Lô hôm nay.
Sinh ra và lớn lên trên mảnh đất Thượng Bằng La anh hùng.
Anh Nguyễn Văn Điệp, một đoàn viên trẻ đã sớm nhận thức được vai trò trách nhiệm xây dựng quê hương.
Ngay khi lập gia đình, anh đã mạnh dạn cải tạo 6.000 mét vuông đất.
Để trồng cam và xây dựng mô hình nuôi gà bán chăn thả.
Kết hợp chăn nuôi với trồng trọt mỗi năm cho gia đình anh thu nhập trên 200 triệu đồng.
Quê hương anh hùng Mường La thì là có đèo Lũng Lô là chiến tích lịch sử góp phần chiến thắng Điện Biên Phủ.
Mà đi ra đi.
Đến một địa phương khác thì khi mà người ta nhắc đến chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thì bản thân tôi rất là tự hào về quê hương mình.
Là thanh niên thì mình sẽ tiếp tục học hỏi kinh nghiệm.
Tham khảo các mô hình hay hơn để xây dựng kinh tế trước mắt là kinh tế gia đình.
Và góp phần là xây dựng kinh tế cho quê hương phát triển.
Thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Xã Thượng Bằng La đã trở thành một trong những xã đầu tiên của huyện Văn Chấn.
Cán đích nông thôn mới vào năm hai nghìn hai mươi.
Đến nay, toàn xã có trên 500 hectare cam quýt, hàng trăm mô hình chăn nuôi.
Gia súc, gia cầm.
Thu nhập toàn xã được gần 100 tỷ đồng.
Góp phần đưa mức thu nhập bình quân đầu người toàn xã lên 34 triệu đồng một người một năm.
Giảm tỷ lệ hộ nghèo ở mức năm.
Hàng năm ấy, thì Đảng bộ chính quyền địa phương cũng vẫn tập trung vào.
Để tuyên truyền cho các trường học.
Cho các con các cháu trong các trường là về cái lịch sử đèo Lũng Lô cho các cháu.
Để tiếp tục học tập và nêu gương theo các cha ông đi trước.
Và chính đảng, chính bộ địa phương thì cũng thường xuyên.
Là chuyên tu rồi bảo dưỡng rồi thì tuyên truyền về cái đèo Múc Lô lịch sử.
Phát huy truyền thống của quê hương anh hùng.
Cán bộ đảng viên và nhân dân Thượng Bằng.
Đã nỗ lực.
Xây dựng quê hương ngày càng phát triển.
Nhờ vậy, đến với Thượng Bằng La hôm nay.
Ai ai cũng cảm nhận được sự thay đổi rõ nét.
Trên quê hương cách mạng lịch sử.
Đã làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu.
Chấn động địa cầu.